Phạm Năng Đức và Bùi Đình Huy đã cướp 4 chiếc điện thoại đắt tiền của một cửa hàng tại Hải Dương.
Để bán lấy vốn kinh doanh quần áo.
Công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố đối với Phạm Năng Đức.
Trú tại huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Và Bùi Đình Huy, chú tại huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương về tội cướp giật tài sản.
Trước đó vào khoảng 14 h ngày 6 tháng 8, Phạm Năng Đức và Bùi Đình Huy điều khiển xe gắn máy không biển kiểm soát.
Đeo khẩu trang vào một cửa hàng bán điện thoại tại thôn Hòa Loan, xã Nhân Quyền, huyện Bình Giang.
Hỏi mua năm chiếc điện thoại di động với tổng giá trị khoảng 50 triệu đồng.
Lợi dụng lúc chủ cửa hàng đang dán kính cường lực cho chiếc điện thoại thứ năm.
Huy đã cầm theo bốn chiếc điện thoại nhảy lên xe máy do Đức điều khiển.
Đã nổ máy sẵn và nhanh chóng tẩu thoát.
Đến ngày 9 tháng 8, Đức và Huy bị bắt giữ khi đang lẩn trốn trên địa bàn huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Số tài sản cướp được, hai đối tượng đã đem bán với giá hơn 36 triệu đồng.